Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Nhiều hoạt động tri ân đầy ý nghĩa đã được tổ chức tại nhiều địa phương trên khắp cả nước.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức họp báo công bố các hoạt động kỷ niệm 70 năm trên địa bàn tỉnh.
và công tác đền ơn đáp nghĩa trong thời gian qua.
Theo thông tin từ buổi họp báo, đến nay 100% các bà mẹ Việt Nam anh hùng còn sống trên địa bàn tỉnh.
Đã được các cơ quan đơn vị nhận phụng dưỡng suốt đời.
Theo số liệu mới nhất từ Sở Lao động Thương binh và Xã hội Quảng Nam.
Đến nay, toàn tỉnh có 14.792 mẹ được Đảng, Nhà nước phong tặng và truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong đó trên địa bàn tỉnh hiện còn 911 bà mẹ Việt Nam anh hùng còn sống.
Và tất cả các mẹ đều được các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh nhận phụng dưỡng suốt đời.
Với mức hỗ trợ hàng tháng từ 800.000 đến 1 triệu đồng một mẹ.
Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tỉnh Quảng Nam đang vận động các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Đang nhận phụng dưỡng tiếp tục chăm sóc và nâng mức phụng dưỡng bình quân lên từ 1 triệu đến 1,5 triệu một mẹ một tháng.
Đồng thời tổ chức đoàn đến thăm, tặng quà, động viên các bà mẹ Việt Nam anh hùng trong dịp 27 tháng 7.
Cùng với việc tổ chức nhận phụng dưỡng, chăm lo tốt đời sống các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã quyết định tạm ứng ngân sách 265 tỷ đồng để hỗ trợ xây dựng, sửa chữa 22.633 nhà ở.
Cho người có công cách mạng trên địa bàn tỉnh theo quyết định số 22 ngày 26 tháng 4 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng trong sáng nay, tỉnh Kiên Giang đã long trọng tổ chức lễ phong tặng và truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng đợt 7 cho 167 mẹ. Trong đợt trao tặng này, tỉnh Kiên Giang có 17 mẹ được phong tặng.
Và 150 mẹ được truy tặng danh hiệu cao quý bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tính đến nay, tỉnh Kiên Giang đã có 1.623 mẹ được nhà nước phong tặng và truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng.